Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Minh Long, tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Ngãi làm rõ vụ án giết người từ hiện trường báo vụ tai nạn giao thông.
cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện minh long tỉnh quảng ngãi cho biết đã phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh quảng ngãi làm rõ vụ án giết người từ hiện trường báo vụ tai nạn giao thông
cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện minh long tỉnh quảng ngãi cho biết đã phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh quảng ngãi